Hội đồng thành phố Mariupol, thành phố cảng gần biên giới phía đông của Ukraine với Nga.
Đã đạt được thỏa thuận về một lệnh ngừng bắn mới với các lực lượng Nga hiện đang bao vây thành phố này.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế hy vọng sẽ sơ tán khoảng 200.000 người đang bị mắc kẹt trong thành phố.
Mà không có thức ăn, nước uống và hệ thống sửa ấm.
Theo thông báo trước đó của giới chức Mariupol, lệnh ngừng bắn tạm thời sẽ bắt đầu có hiệu lực.
Trong thời gian từ 10 giờ đến 21 giờ ngày 6 tháng 3 theo giờ địa phương.
Và việc sơ tán dân thường sẽ diễn ra từ 12 giờ.
Tuy nhiên, người phát ngôn chính quyền vùng lãnh thổ Donetsk cho biết đến nay mới chỉ có 300 người rời khỏi thành phố.
Cả lực lượng miền Đông và quân đội Ukraine đều cáo buộc lẫn nhau không tuân thủ lệnh ngừng bắn.
Trong diễn biến liên quan, lực lượng biên phòng Ba Lan cho biết hơn 922.000 người từ Ukraine đã nhập cảnh nước này.
Kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở miền đông Ukraine.
Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, đến nay, số người sơ tán khỏi Ukraine sau 10 ngày xung đột bùng phát đã vượt 1,5 triệu người.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres hôm qua tiếp tục kêu gọi các bên trong cuộc xung đột ở Ukraine ngừng bắn.
Để tạo điều kiện cho dân thường có thể sơ tán an toàn khỏi ba thành phố là Mariupol, Kharkov và Sumy cùng nhiều khu vực khác.
Đồng thời để đảm bảo hàng viện trợ nhân đạo có thể đến được với những người còn đang bám trụ lại.